Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển cũng sẽ giảm dần.
Đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, ngày hôm nay gió giảm xuống cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Trong khi đó, đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, đới gió đông bắc cũng còn mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rông không xuất hiện, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km, biển lặng, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như là khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.